Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai mẹ con ruột gồm Hồ Thị Lưu và Hoàng Thị Hằng.
Thường trú tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lưu cùng với con gái là Hằng vào xã Bản Việt để mua một bánh ma túy.
Từ một người đàn ông không rõ lai lịch.
Khi hai đối tượng đã mua ma túy xong và mang về đến khu vực km 8+150 quốc lộ 4D.
Thì bị tổ công tác bắt quả tang.
Tổng số lượng ma túy thu giữ là hơn 350 gram.